Thưa quý vị, hôm nay ngày 11 tháng 3, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục phần thẩm vấn các bị cáo.
Trong đó tập trung thẩm vấn hai bị cáo còn lại là Trương Mỹ Lan và Nguyễn Cao Trí, chủ tịch công ty Capella.
Theo cáo trạng, Nguyễn Cao Trí bị cáo buộc đã tự ý làm hồ sơ khống thanh lý giao dịch có giá trị 1.000 tỷ đồng.
Trước đó với Trương Mỹ Lan nhằm chiếm đoạt số tiền này sau khi hay tin bị cáo Lan bị bắt.
Bị cáo Trí được tòa chấp thuận cho phép vắng mặt tại phiên xét xử chưa liên quan đến hành vi của mình.
Tuy nhiên, do cần làm rõ một số vấn đề đến hành vi của Nguyễn Cao Trí nên hội đồng xét xử đã yêu cầu áp giải đến phiên xử ngày hôm nay.
Đến nay thì Nguyễn Cao Trí đã nộp hơn 657,5 tỷ đồng và 3,3 triệu đô la Mỹ để khắc phục hậu quả của vụ án.
Đối với Trương Mỹ Lan bị xét xử về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền của ngân hàng SCB.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ là 132.000 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi, gây hậu quả thiệt hại cho ngân hàng SCB là 64,6 nghìn tỷ.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn, chiếm đoạt của ngân hàng SCB là 304.000 tỷ đồng, gây thiệt hại số tiền là 129,4 nghìn tỷ đồng, là tiền lãi phát sinh từ số tiền đã chiếm đoạt.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa khởi tố và bắt tạm giam thêm 63 bị can tại 10 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Doanh nghiệp thi công cải tạo phương tiện xe cơ giới trên địa bàn nhiều tỉnh thành.
Các bị can bị khởi tố tạm giam để điều tra làm rõ về các hành vi nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Như vậy, cho đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 318 bị can liên quan đến các hành vi sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm với 11 tội danh.
Từng bước làm rõ hành vi sai phạm tiêu cực có hệ thống được tổ chức xuyên suốt từ một số lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, phòng kiểm định xe cơ giới đến giám đốc nhiều trung tâm đăng kiểm, gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Vào ngày 11 tháng 3, Công an xã Trà Thanh, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã tổ chức truy kết và khai thác đào đãi vàng trái phép tại địa điểm đồi Cà Nhút, xã Trà Thanh, huyện Trà Bồng.
Đây là điểm khai thác vàng quy mô nhỏ lẻ và thường xuyên tái diễn do người dân không có việc làm ổn định.
Tổ truy quét đã tiến hành tháo dỡ lán trại, tiêu hủy các dụng cụ như là khay đãi vàng, gầu, cuốc sẻng, xe rùa và khắc phục hiện trạng dòng chảy của suối mà người dân đã cải tạo, lấy đá ngăn dòng nước để đãi vàng.
đây là điểm khai thác vàng trái phép tại địa điểm đồi cà nhút xã trà thanh huyện trà bồng tỉnh quảng ngãi cho biết đã tổ chức truy kết và khai thác đào đải vàng trái phép tại địa điểm đồi cà nhút xã trà thanh huyện trà bồng lẻ đuci sáng lẫn trước mười năm xã trà thanh
Các công cụ khai thác vàng trái phép.
Hiện nay nhiều người lên khu vực rừng giáp danh tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam để khai thác vàng trái phép.
Công an các xã sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra nhằm ngăn chặn, truy quét tình trạng đào đãi vàng trái phép.
Thời gian qua trên mạng xã hội xuất hiện khá nhiều những hội nhóm đăng bài thuê người mua bán ngoại tệ.
Với yêu cầu có hộ chiếu còn thời hạn sử dụng rồi nhận về từ 800.000 đến 1.200.000 tiền công.
Tưởng rằng việc nhẹ lương cao nhưng có lẽ khá nhiều người không biết hình thức này đang tiếp tay cho việc mua bán ngoại tệ trái phép.

Thì họ bảo tôi rằng là gì, rằng là ký cho họ một cái đổi ngoại tệ là 3.000 đô.
Đó, 3.000 đô.
Thì tôi mới lấn cấn trong đầu, tôi nghĩ rằng là một ngày mình phải đi rất là nhiều ngân hàng.
Và một ngân hàng thôi đã đổi đến 2-3 nghìn đô rồi.
Thì ví dụ mà 4 đến 5 nghìn đô trong một ngày thì cái lượng lượng đô đấy đổi ra tiền Việt nó rất là lớn.
Và nhỡ đâu chỉ vì một vài trăm nghìn.
Lợi nhuận thù lao của một ngày như vậy mà mình lấn cấn rồi mình đặt cái bút chữ ký của mình vào đấy.
Thì về sau có những cái gì liên đới đến pháp luật nó rất là phiền phức.
Đấy, và vì cái sự lấn cấn đấy đến phút chót nên là tôi đã quyết định rằng là không hợp tác nữa.
Trong ngày hôm nay thì sẽ đi cùng bạn ấy đến khoảng tầm 3, 4, 5 cái ngân hàng đó.
Và đến cũng mua đôi như thế và đến cuối ngày thì bạn ấy sẽ trả thù lao cho tôi.
Thì lúc mà bạn ấy nói như thế thì tôi cũng hơi giật mình.
Tại vì tôi cảm thấy cái số tiền nó cũng khá là lớn.
và mình cũng không biết là nó có gì
Ta mua với cái số mua đô với cái số nhiều tiền như thế để làm gì.
Nên là tôi cũng bắt đầu tôi cảm thấy hơi sợ, thực sự là tôi sợ.
Và sau đó thì tôi cũng quyết định là nói với bạn đó là tôi không làm nữa và tôi đi về.
Đó, và sau đó thì một hai ngày sau thì tôi cũng có tìm hiểu, tôi cũng hỏi qua.
Anh chị em bạn bè thì cũng biết được là cái việc mà mua bán ngoại tệ như vậy là trái phép.
Được biết, những người đồng ý giao dịch hộ sẽ gửi thông tin hộ chiếu.
Cùng chứng minh thư hay căn cước công dân.
Người thuê sẽ lấy thông tin đặt vé máy bay để giả đi du lịch.
Những chiếc vé này chỉ đặt trước một ngày người mua hộ có mặt tại chi nhánh ngân hàng.
Khi mua xong ngoại tệ sẽ hoàn vé để lấy lại tiền, chấp nhận mất một khoản phí.
Có thể nói, đây là một trong những chiêu thức mua bán ngoại tệ vô cùng tinh vi.
Và cũng là lỗ hổng cho công tác mua bán ngoại tệ tại các ngân hàng.
Trước hết là nội bộ các cơ quan mà liên quan đến tiền tệ là chúng ta phải nghiêm.
Trong các cái điều lệ quy định, kỷ cương và rồi phương pháp tiếp xúc.
Và nguyên tắc tiếp xúc, nguyên tắc giải quyết các vấn đề về tiền bạc.
Và giáo dục đạo đức công vụ.
Đối với công chức đừng có dính vào để mà hưởng hoa hồng.
Tất cả các thứ bị mua chuộc.
Cái đó phải làm trong sạch cái đội ngũ mà liên quan đến tiền tệ.
Nhất là cơ quan ngân hàng.
Thực tế, không phải bất kỳ ai cũng được phép mua bán ngoại tệ.
Theo quy định của nhà nước, việc mua bán ngoại tệ tiền mặt.
Của cá nhân với tổ chức tín dụng phải theo quy định của nhà nước.
Do đó trong thời gian tới, yêu cầu các cơ quan ban ngành.
Cần phải vào cuộc làm rõ với những cá nhân, tổ chức nào.
Tiếp tay thực hiện những hành vi mua bán ngoại tệ trái phép.
Tránh làm thị trường tiền tệ biến động vì những hành vi gian lận này.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Giá vé máy bay nội địa bắt đầu hạ nhiệt và giá trứng vịt.
Cũng đang trên đà giảm mạnh.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo ghi nhận, giá vé khứ hồi Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh các ngày cuối tuần.
Từ 15 đến 17 tháng 3 giảm xuống mức thấp nhất từ 3,5 triệu đồng.
Đã bao gồm thuế phí.
So với 1 đến 2 tuần trước, mức giá này chỉ bằng một nửa.
Tương tự các chặng Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Vé khứ hồi cuối tuần 22 đến 24 tháng 3 cũng chỉ từ 3 triệu đồng.
Khoảng 10 ngày trước, Triều đi thành phố Hồ Chí Minh từ các địa phương này.
Phần lớn cháy vé hoặc chỉ còn hạng thương gia.
Nhìn chung, mặt bằng vé máy bay nội địa sẽ giảm thêm.
Từ tuần đầu tháng 4 cho đến trước dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Theo đại diện truyền thông một hãng hàng không tư nhân.
Mặt bằng giá vé máy bay nội địa bắt đầu giảm do đã qua giai đoạn cao điểm Tết.
Nhu cầu đi lại của hành khách hạ nhiệt.
Trứng vịt giảm giá mạnh so với thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Nhiều chủ lò ấp trứng buộc phải cắt lỗ để đầy hàng tồn.
Trước Tết Nguyên đán, giá trứng vịt lộn bán buôn là 3.500 đồng một quả.
Trứng vịt trắng đi mua buôn giao động từ 2.800 đến 2.900 đồng một quả.
Còn hiện tại, giá trứng vịt bán ra tại chuồng đang ở mức phổ biến 2.000 đến 2.100 đồng một quả.
Giảm khoảng 800 đồng so với thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Với giá thành chăn nuôi đang tăng cao do tác động từ giá thức ăn chăn nuôi.
Phần lớn người nuôi vịt đẻ trứng hiện chỉ có mức lãi khiêm tốn.
Thậm chí hỏa vốn hoặc thua lỗ nếu vịt đẻ không đạt năng suất hoặc gặp rủi ro về dịch bệnh.
Với nguồn tài nguyên du lịch phong phú đa dạng, đặc biệt là tài nguyên thiên nhiên và văn hóa bản địa đặc trưng.
Là những tiềm năng lớn để thu hút du khách đến với Sơn La.
Trong năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Du lịch Sơn La tiếp tục bứt phá với số lượng lớn du khách và doanh thu từ hoạt động dịch vụ này.
Xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La nằm ở độ cao trung bình 1.800.
So với mực nước biển.
Nơi đây khí hậu quanh năm mát mẻ, cảnh sắc hùng vĩ với truyền thống văn hóa lâu đời và bản sắc văn hóa độc đáo.
Những ngày tháng 3, hoa sơn tra đang bùng nở trắng muốt hòa vào khung cảnh bản làng hoang sơ.
Nhiều chuyên gia nhận thấy tiềm năng phát triển du lịch tại nơi đây là rất lớn.
Nậm nghiệp nói riêng và Ngọc Chiến nói chung đang nhận được nhiều sự quan tâm giúp đỡ.
Từ cấp ủy chính quyền xã và các đơn vị doanh nghiệp trong việc khai thác tiềm năng.
Và định hướng phát triển bản trở thành điểm du lịch trải nghiệm tiêu biểu của tỉnh Sơn La. Bên cạnh cái việc tiếp thu những cái kết quả đạt được ở những cái sản phẩm du lịch ở các địa phương khác, thì quan điểm của Ngọc Chiến là xây dựng mô hình du lịch theo một hướng riêng trên nền tảng văn hóa của chính nhân dân các dân tộc trên địa bàn xã Ngọc Chiến, và các sản phẩm của Ngọc Chiến cũng là riêng biệt, không ở nơi nào có cả, và gắn với lại môi trường, gắn với bảo vệ thiên nhiên và gắn với gìn giữ các giá trị văn hóa truyền thống mà cha ông đã để lại để phát triển Ngọc Chiến một cách bền vững trong thời gian tới.
Không chỉ tập trung khai thác các nguồn lợi từ thiên nhiên, trong những năm gần đây.
Sơn La còn tập trung chuyển đổi số trong du lịch, trong đó nền tảng du lịch thông minh cũng được khai thác triệt để.
Với cách làm sáng tạo đó, năm 2023, ngành du lịch Sơn La đã phục vụ khoảng 4,5 triệu lượt khách.
Tăng hơn 1,3 lần so với năm trước.
Doanh thu từ hoạt động dịch vụ du lịch cũng tăng hơn 1,5 lần so với năm 2022, đạt khoảng 4.700 tỷ đồng. Hiện nay thì Sở Văn hóa Thể thao Du lịch Sơn La thì cũng đang cố gắng làm sao mà nghiên cứu để có những cái giải pháp mà cung cấp cho khách du lịch, cho người sử dụng các dịch vụ những cái tiện ích mà.

Sơn La đang tiếp tục phát triển du lịch theo hướng bền vững, đa dạng hóa sản phẩm.
Và phần đầu đến năm 2030, đây sẽ là ngành kinh tế mũi nhọn và đóng góp từ 10 cho đến 13% GDP.
Thúc đẩy chuyển đổi số và du lịch cộng đồng sẽ góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đã có thông tin về sự cố việc kết nối.
Từ hệ thống của công ty chứng khoán đến hệ thống giao dịch của đơn vị này.
Phía sàn Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp với nhà cung cấp dịch vụ hỗ trợ.
Vận hành hệ thống là công ty trách nhiệm hữu hạn hệ thống thông tin FPT để có thể kiểm tra và xác định nguyên nhân.
Đại diện Jose cho biết vào đầu phiên giao dịch chiều 6 tháng 3.
Kết nối từ hệ thống của một số công ty chứng khoán đến hệ thống của sở có hiện tượng chập chờn.
Tuy nhiên qua phiên giao dịch ATC, việc kết nối đã ổn định.
HOSE khẳng định hệ thống giao dịch trong phiên giao dịch ngày 6 tháng 3 năm 2024 hoạt động bình thường.
Theo thống kê của sở này, tổng số lệnh của toàn thị trường phiên giao dịch cả ngày là 1.177.809 lệnh.
Trong khi bình quân của 10 phiên giao dịch liền trước là 1.142.638 lệnh.
Trước đó, một loạt công ty chứng khoán thông báo hệ thống gián đoạn mất kết nối với HOSE chiều 6 tháng 3.
Với mục tiêu thúc đẩy lễ hội phát triển hơn về quy mô, sáng tạo độc đáo và tràn đầy sức sống.
Đem lại nét đẹp đặc trưng, nét đẹp áo dài, sắc màu thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình đồng diễn áo dài đã diễn ra tại thành phố cùng với sự tham gia của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Và các sở ban ngành, đoàn thể, người dân trên thành phố.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm đã tổ chức chương trình họp mặt với hơn 5.000 người.
Với mọi độ tuổi, giới tính khác nhau đã cùng tham gia đồng diễn áo dài trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Chào mừng kỷ niệm 114 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ 8 tháng 3 và kỷ niệm 1984 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp hcm.
Cụ thể, lễ hội được tổ chức với mục đích bảo tồn và phát huy giá trị truyền thống áo dài.
Cũng chính là góp phần nuôi dưỡng, vun đắp, xây dựng nền văn hóa Việt đậm đà bản sắc dân tộc.
Và quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Lễ hội đã truyền cảm hứng, lan tỏa tình yêu áo dài Việt Nam đến nhân dân thành phố, kiều bào và khách du lịch quốc tế với thông điệp "Tôi yêu áo.
Góp phần đưa áo dài trở thành trang phục quen thuộc của người dân thành phố.
Từ sinh hoạt đời thường, nét đẹp tại công sở đến các sự kiện trọng đại.
Bên cạnh đó đã nhận được sự hưởng ứng của hàng trăm nhà may, cửa hàng, đơn vị kinh doanh áo dài.
Trong các hoạt động, sự tham gia trình diễn của hơn 800 mẫu áo dài đến từ 30 nhà thiết kế.
Qua 9 lần tổ chức, lễ hội áo dài đã trở thành một trong những sự kiện thường niên.
Với sự đầu tư quy mô và đổi mới về nội dung.
Năm 2024 là năm đánh dấu kỷ niệm 10 năm lễ hội áo dài, là một thập kỷ đầy yêu thương và tự hào.
Đưa áo dài dân tộc ra thế giới, tạo nên tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và bạn bè quốc tế.
Chỉ trong mùa Tết Giáp Thìn năm 2024 thì doanh thu phim Việt Nam đã đạt gần 700 tỷ đồng.
Với sự ủng hộ của khán giả dành cho các tác phẩm chất lượng.
Không chỉ thể hiện qua doanh thu mà nhiều đơn vị truyền.
Quốc tế đánh giá khách quan, Việt Nam đang là một trong những thị trường điện ảnh phát triển nhanh nhất châu Á.
Sau gần một tháng công chiếu, phim điện ảnh Mai đã cắm mốc doanh thu 500 tỷ đồng.
Và trở thành tác phẩm đạt doanh thu cao nhất lịch sử Việt Nam.
Cùng với kết quả bán vé gần 100 tỷ đồng của phim Gặp lại chị Bầu.
Và hơn 10 tỷ đồng của phim Đào Phở và Piano.
Mùa Tết Giáp Thìn 2024 mở đầu một năm lạc quan cho doanh thu phim trong nước.
Với cái tình hình bán vé năm nay thì rõ ràng là rất là khả quan so với.
Mặt bằng chung của nhiều năm trở lại đây.
Với cái chất lượng của bộ phim năm nay thì đặc biệt là phim Mai cũng như là phim Gặp lại chị Bầu.
Và các phim Việt khác thì đều có rất là nhiều cái khả quan.
Và đặc biệt là những bộ phim hôm nay hầu như là chất lượng.
Và một cái tín hiệu đáng mừng đó là năm nay thì các dòng phim của phim Việt.
Lại được lựa chọn nhiều hơn so với nhiều bộ phim nước ngoài.
Và đặc biệt là những cái bộ phim mà mình cảm thấy rằng là nó là trở thành một thương hiệu.
Tết là khán giả sẽ đi xem phim Việt Nam.

Kết quả bán vé phim chiếu rạp vừa qua tiếp tục minh chứng cho tiềm năng của điện ảnh Việt Nam.
Trang tin Deadline nhận số liệu riêng cho thấy doanh thu phòng vé Việt Nam tăng trưởng ổn định 10%.
Hàng năm trước đại dịch, vượt Thái Lan, quốc gia có ngành điện ảnh phát triển và lâu đời hơn nhiều.
Năm 2023, phim Việt đến từ các nhà sản xuất khác nhau cũng tạo nên những cơn sốt.
Và mang về doanh thu tốt như các phim Lật Mặt phần 6, Tấm vé định mệnh.
Phim Siêu lừa gặp siêu lầy, Đất rừng phương Nam, Chị chị em phần 2.
Con nhóc móc chồng, Kẻ ăn hồn, Quỷ cẩu.
Thị trường phim Việt cũng được ghi nhận đang do phim nội dẫn dắt, bên cạnh những phim Hàn Quốc.
Thái Lan và Indonesia, trong khi phim Mỹ ở Việt Nam đang thoái trào.

họ cũng rất là tốt
họ cũng rất là tốt
Họ cũng rất năng động trên nền tảng Facebook và TikTok.
Tuy nhiên, bên cạnh thị trường trong nước, điện ảnh Việt cần có những phim được chiếu và gây tiếng vang ở nước ngoài, đặc biệt các thị trường lớn.
Điều này đang có những bước tiến trong 3 năm qua.
Trang tin Deadline dẫn chứng từ khi phim Bố già chiếu ở một số rạp tại Mỹ năm 2021.
Quy mô phát hành phim Việt tại Mỹ đã tăng đáng kể.
Năm 2023, có ít nhất 6 phim Việt chiếu ở Bắc Mỹ, một số phim chiếu ở từ 40 đến 70 địa điểm.
Đồng thời, những cơ quan xúc tiến điện ảnh đang tăng cường những sự kiện liên hoan, chợ điện ảnh, chợ dự án phim để mở rộng kết nối nhà làm phim với các quỹ đầu tư.
Tất cả các cái hãng sản xuất phim, các studio lớn trên thế giới đều đang nhìn nhòm ngó vào thị trường Đông Nam Á.
Không chỉ bởi về chất lượng nghệ thuật gần đây của các bộ phim Đông Nam Á đang rất là tốt.
Đạt được các giải thưởng lớn trên thế giới mà cái doanh thu phòng vé của thị trường Đông Nam Á cũng đang phát triển.
Nếu chúng ta biết được là doanh thu phòng vé của Việt Nam đang đứng gần như.
Top đầu của thị trường châu Á thì chúng ta sẽ rất là ngạc nhiên.
Nó không phải là Hàn Quốc, không phải là Nhật, mà khán giả Việt Nam đang tạo được cái sức hút.
Có những nhà làm phim, những studio lớn ở trên thế giới họ ở đây quan tâm thị trường này.
Thì cái việc mà hợp tác quốc tế bây giờ rất là quan trọng.
Các bộ phim mà hợp tác sản xuất giữa các quốc gia rất là quan trọng.
Vì nó được sự hỗ trợ của chính phủ cả hai quốc gia liền, nó tìm cái nguồn vốn ở cả hai bên.
Năm 2023, doanh thu phòng vé Việt Nam đạt 150 triệu đô la Mỹ.
Tương đương khoảng 3.969 tỷ đồng.
Tương đương khoảng 90% mức trước đại dịch từ tổng số 1.100 phòng chiếu.
Thành tích này không tệ đối với một thị trường mà năm 2010 mới chỉ có 90 phòng chiếu.
Và doanh thu hàng năm dưới 15 triệu đô la Mỹ.
Tiếp nối kết quả doanh thu khả quan mùa Tết Giáp Thìn vừa qua.
Thì nhiều dự án phim Việt đang bứt tốc chiến dịch quảng bá để ra rạp.
Trong đó có thể kể đến phim Quý cô thừa kế phần 2, phim Sáng đèn, Móng vuốt.
Lật Mặt phần 7, Cái giá của hạnh phúc.
Cùng nhiều dự án đang sản xuất tiền kỳ để kịp ra rạp năm 2024.
VN Index là chỉ số thể hiện các biến động về giá của mã cổ phiếu niêm yết trên sàn của HOSE.
Đánh giá triển vọng của thị trường chứng khoán trong năm 2000.
Một số công ty chứng khoán đều đưa ra kịch bản tích cực với chỉ số VN Index đóng cửa ở mức cao.
Với tiềm năng tăng trưởng lợi nhuận cao của các doanh nghiệp niêm yết.
Chứng khoán VN Direct dự phóng, VN Index đóng cửa ở mức 1.430 điểm, tăng 27% so với năm trước.
Kịch bản này dựa trên việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cắt giảm lần đầu tiên vào tháng 3.
Và có thể có nhiều hơn 3 lần cắt giảm trong năm 2024. Đồng thời chỉ số DXY giảm thấp hơn 100.
Xuất khẩu Việt Nam vượt kỳ vọng khi tăng trên 6 8%, tăng trưởng tín dụng đạt hoặc vượt mục tiêu 15%.
Cùng với việc VN Index tăng trưởng mạnh mẽ, VN Direct dự báo lợi nhuận các doanh nghiệp trên sàn HOSE.
Có thể tăng trưởng 18% so với cùng kỳ.
Trong khi mặt bằng lãi suất tiền gửi sẽ tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Vùng 1.400 điểm cũng là nhận định của chứng khoán Mirae Asset với quan điểm lạc quan.
Hướng tới năm 2024, ACBS dự báo GDP Việt Nam sẽ tăng trưởng từ 5,6 đến 6,1% tùy thuộc vào hai kịch bản.
Lạm phát được kiểm soát tốt trong khoảng từ 2,8 đến 3,6.
Xuất khẩu tăng trưởng từ 10 đến 15% so với năm 2022.
Lãi suất Việt Nam đồng sẽ tiếp tục được duy trì ổn định ở nền thấp hiện tại.
Kịch bản tích cực ACBS dự báo.
VN Index có thể giao động trong vùng từ 1.140 đến 1.400 điểm.
Tuy nhiên, song song đó cũng có những quan điểm dự báo thận trọng hơn với chỉ số VN Index.
Khi dao động quanh vùng từ 1.100 đến 1.300 điểm.
Bắt đầu khai trương vào ngày 9 tháng 12 đến nay thì triển lãm nghệ thuật tương tác đa giác quan Van Gogh.
Tại trung tâm thương mại Gigamall, thành phố Thủ Đức, thu hút hơn 75.000 lượt khách đến tham quan sau hơn 2 tháng ra mắt.
Triển lãm nghệ thuật tương tác đa giác quan Van Gogh.
Mang đến hành trình 16 điểm chạm, trở thành điểm đến yêu thích sau hơn 2 tháng ra mắt.
Tọa lạc tại tầng 8 trung tâm thương mại Gigamall, triển lãm sở hữu hệ thống ánh sáng và màu sắc hiện đại.
Công nghệ thực tế ảo 3D mapping độc đáo.
Để mang lại trải nghiệm đa giác quan, triển lãm tiếp tục ra mắt Van Gogh Immersive 720.
Một không gian trải nghiệm 720 độ có quy mô lớn bậc nhất Việt Nam với diện tích lên đến hơn 390 m2.
Đặc biệt, hiệu ứng trình diễn hình ảnh 720 độ sống động và sắc nét từ mọi góc nhìn trong không gian hình trụ độc đáo.
Được tạo nên bởi sự kết hợp đan xen tài tình của nhiều công nghệ như 3D mapping.
Liền kề với điểm chạm thứ 16 Van Gogh Immersive 720 là khoảng sân thượng khoáng đạt.
Có tầm nhìn toàn cảnh về phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Du khách mua hạng vé Luxury và VIP có thể kết hợp vẽ tranh và uống cà phê.
Cộng hưởng sức hút từ Van Gogh Immersive 720 trên nhiều nền tảng mạng xã hội.
Các từ khóa liên quan đến triển lãm tăng hơn 121.000 kết quả.
Cùng hơn 3 triệu lượt truy cập website, hơn 4 triệu lượt tiếp cận fanpage.
Và gần 6,5 triệu lượt tiếp cận từ các trang fanpage cộng đồng hàng đầu.
Còn trên nền tảng chia sẻ video TikTok, triển lãm thu hút hơn 1.500 nội dung đăng tải.
Với hơn 50 triệu lượt tiếp cận.
Triển lãm Van Gogh Art Lighting Experience Việt Nam được thiết kế tỉ mỉ.
Với bản quyền từ Bảo tàng Van Gogh Hà Lan.
Và tư vấn từ các bảo tàng lừng danh khắp thế giới như Pháp và Mỹ.
Triển lãm giới thiệu số lượng kỷ lục hơn 900 tác phẩm.
Với sự đa dạng phù hợp mọi lứa tuổi.
Triển lãm nghệ thuật tương tác đa giác quan Van Gogh.
Được kỳ vọng tiếp tục giữ sức hút tọa độ nhất định phải đến.
Tại Việt Nam nói chung và tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Phố ẩm thực Hà Tôn Quyền vừa mới ra mắt tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được sự quan tâm và thu hút rất đông thực khách đến đây.
Có một điều đặc biệt mà tại phố ẩm thực này.
Không phải ai cũng biết đến.
Bên cạnh những món sủi cảo trứ danh.
Thì con phố này còn nhiều món khá hấp dẫn.
Khi mà tất cả đến đây có thể tham quan và thưởng lãm.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Bắt đầu từ sau 17 giờ mỗi ngày.
Đường phố trở nên mát mẻ dễ chịu hơn.
Là lúc phố ẩm thực Hà Tôn Quyền sáng đèn.
Các cửa hàng ở đây cũng bắt đầu rộn ràng khách đến chọn món ăn.
Phố ẩm thực Hà Tôn Quyền là con phố dài khoảng 500 m.
Trước đây mọi người biết đến với tên gọi phố Sủi Cảo.
Với hàng chục quán sủi cảo nổi tiếng ngon và đa dạng.
Và được xem là thiên đường ẩm thực người Hoa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hút thực khách trong và ngoài nước.
Phố sủi cảo Hà Tôn Quyền.
Nay là phố ẩm thực Hà Tôn Quyền.
có lịch sử hình thành từ những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Dần dần những quán ăn này.
Được nhiều người biết đến và yêu thích.
Tạo nên con phố chuyên bán sủi cảo.
Hồi xưa cái đường này thì chỉ có hoành thánh thôi.
Chứ không có sủi cảo.
Cái quán em mới là quán đầu tiên ra cái con sủi cảo đó.
Thì cái hoành thánh đó là chỉ có thịt thôi.
Chứ không có tôm.
Thì sau này tụi em mới bắt đầu.
Nghe ba đồ dạy đó.
Thì ba hồi xưa là ba bán.
Sau này tới hai vợ chồng em bán.
Tụi em bắt đầu thêm gia vị vô.
Cho nó thơm hơn với lại cho nó hợp.
Với lại bây giờ.
Cái thời điểm bây giờ giới trẻ ăn là một là thơm.
Còn hai là phải đậm đà.
Thì tụi em mới phải sửa đổi.
Sửa đổi liên tục để theo thời gian.
Thường hay ra đây ăn lắm.
Quán Cường Ký bán sủi cảo ăn ngon.
Cái da hoành thánh ăn nó dai.
Thịt nó cũng tươi, tôm nó cũng tươi.
Với nước lèo ăn.
Hợp khẩu vị.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có nhiều phố ẩm thực.
Có nhiều món ăn ngon.
Khi mình tới đó ăn.
Thưởng thức nhiều món ăn ngon mà cảm thấy vui.
Xen kẽ những quán sủi cảo trứ danh.
Ở phố ẩm thực Hà Tôn Quyền.
Còn có những quán mì, bánh tráng trộn, hot dog.
Chè, cà phê, các loại đồ uống đa dạng.
Cho thực khách lựa chọn.
Thực khách gần đây khá bất ngờ với quán bún bò.
Độc nhất trên phố ẩm thực này.
Và thực khách đã truyền tay nhau đến đây.
Vì quán có món không đụng hàng.
Đó là bún bò xi quách.
Cô Hạnh là chủ quán bún bò này.
Cũng là tên của quán cho biết.
Quán của cô chuyển từ một địa điểm khác.
Ở quận 11 về đây đúng vào dịp.
Đường Hà Tôn Quyền chính thức trở thành phố ẩm thực.
Cô Hạnh bán món này đã được 20 năm.
Dù là bán món ăn khác biệt.
Tại thiên đường sủi cảo này.
Nhưng quán đã ngày càng đông khách hơn.
Nhờ vào hương vị đậm đà đặc trưng của món ăn.
Nguyên liệu tươi ngon.
và sự vui vẻ nhiệt tình của chủ quán. Cái đường phố ẩm thực là chuyên về sủi cảo của người Hoa. Chứ một khi người ta tới cũng.